Vào chiều qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ba đối tượng liên quan đến sai phạm tại trường Đại học Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với bà Lê Thị Hoài Lan.
Nguyên trưởng bộ môn quản lý giáo dục, ông Đặng Minh Thư, nguyên phó phòng đào tạo.
Ông Dương Minh Hiếu, nguyên phó phòng khảo thí bảo đảm chất lượng.
Tháng 6 vừa qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở, chỗ làm việc đối với ông Trần Minh Hùng, nguyên hiệu trưởng trường Đại học Đồng Nai.
Và ông Phan Văn Thanh, nguyên trưởng phòng tài chính kế hoạch trường Đại học Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn khi thi hành công vụ.
Đây là vụ án thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực tỉnh Đồng Nai theo dõi chỉ đạo.
Quá trình điều tra xác định, các bị can trên đã có những vi phạm nghiêm trọng trong công tác.